Hiện nay, tình hình an ninh mạng tại Việt Nam đang phải đối mặt với rất nhiều thách thức.
Nhiều vụ tấn công có chủ đích nhằm vào những hệ thống trọng yếu quốc gia với những hình thức tinh vi như lừa đảo đánh cắp thông tin, thay đổi nội dung.
Cài phần mềm độc hại để đánh cắp thông tin từ tổ chức doanh nghiệp cá nhân và các loại mã độc nhằm mục đích tống tiền.
Đã diễn ra và gây thiệt hại không nhỏ về vật chất, thời gian cho nhiều tổ chức cá nhân.
Việt Nam đang có những thế mạnh để trở thành cương quốc trong lĩnh vực này.
Và để làm được điều đó thì cần sớm bắt đầu từ việc tạo ra thị trường an toàn, an ninh mạng.
Các dự án đầu tư công nghệ thông tin bắt buộc phải có hạng mục an toàn an ninh mạng và phát triển các doanh nghiệp, sản phẩm cũng như nhân lực an toàn.
Đề xuất trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, cơ quan hành chính làm việc từ 8 giờ 30 phút đang thu hút sự quan tâm của dư luận với nhiều ý kiến trái chiều.
Đây cũng là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Thừa nhận trong quá trình soạn thảo, khó khăn nhất là xác định thời gian bắt đầu.
Và kết thúc giờ làm việc.
Theo ông Mai Đức Thiện, Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, thành viên ban soạn thảo dự thảo Bộ Luật Lao động cho biết là có một số ý kiến cho rằng.
Ở miền Nam đi làm từ 8 giờ 30 phút thì nắng quá, còn miền núi phía Bắc kết thúc giờ làm việc lúc 17 giờ 30 phút thì trời lại tối.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là dự thảo đưa ra lấy ý kiến.
Trong vòng 60 ngày lấy ý kiến, ban soạn thảo sẽ tổng hợp lại để trình Quốc hội.
Và chỉ khi được Quốc hội xem xét và quyết định thì mới áp dụng trong.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 133 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Báo Lao động hôm nay có bài viết Công nhân kỹ thuật cao, động lực phát triển đất nước được đăng trên trang nhất và trang 7.
Ngày 5 tháng 5 tới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ gặp gỡ công nhân lao động kỹ thuật cao năm 2019 với chủ đề.
Công nhân kỹ thuật cao, động lực phát triển đất nước.
Để chuẩn bị cho cuộc gặp gỡ này, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã tổng hợp 5 nhóm vấn đề.
Về cơ chế chính sách để kiến nghị với Thủ tướng nhằm phát triển đội ngũ công nhân lao động kỹ thuật cao.
Thưa quý vị, nhiều vụ tai nạn lao động xảy ra trong thời gian gần đây chủ yếu xuất phát từ thái độ chủ quan, lơ là của người lao động.
Cũng như người sử dụng lao động.
Báo Hà Nội Mới nêu vấn đề bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, chặn nguy cơ rủi ro nơi làm việc.
Thành phố Hà Nội hiện có hơn 200.000 doanh nghiệp, trên 1.000 làng nghề truyền thống đang hoạt động.
Với gần 4 triệu lao động đang làm việc.
Để giảm nguy cơ tai nạn lao động, ý thức của người lao động và trách nhiệm của người sử dụng lao động giữ vai trò quyết định.
Các ngành chức năng đã tổ chức nhiều hoạt động nhằm tuyên truyền và vận động nhân dân chủ động quản lý.
Ngăn chặn các nguy cơ rủi ro tại nơi làm việc.
Điều đáng nói là ý thức của người lao động và người sử dụng lao động chưa cao.
Nên vẫn xảy ra tình trạng cháy nổ và gây thiệt hại lớn về người cũng như tài sản.
Săn mũ bảo hiểm, áo chống tia UV là bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Nắng nóng kéo dài, các mặt hàng thời trang, mỹ phẩm chống nắng, tia cực tím UV ngày càng đa dạng, tiêu thụ mạnh.
Đặc biệt là nhiều sản phẩm nhập khẩu từ Nhật Bản, Mỹ và Hàn Quốc.
Tuy nhiên với ma trận hàng chống nắng hầu hết được nhập về dạng xách tay.
Không có chứng nhận chất lượng, sản phẩm nhái tràn lan, khiến nhiều khách hàng có nguy cơ mua nhầm.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 6 báo Tuổi Trẻ.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay có bài viết đột phá từ hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.
Đồng bằng sông Cửu Long là vùng sản xuất và xuất khẩu nông sản chủ lực của cả nước.
Tuy nhiên gần đây do tác động của biến đổi khí hậu, thời tiết cực đoan khiến nông nghiệp bị ảnh hưởng trầm trọng.
Thay đổi mô hình sản xuất nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu là vấn đề cấp bách được đặt ra.
Và để làm được điều này thì cần phát huy mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới.

Thói quen canh tác của người nông dân. Có.